Bên cạnh đó, thế hệ startup thứ ba trẻ trung năng động của chúng ta còn hướng đến một xu hướng khởi nghiệp có nhiều tác động đến xã hội.
Đó là những dự án không đem lại nhiều giá trị về tài chính, song đem lại những tác động tốt cho cộng đồng để cuộc sống thêm gần gũi.
Khi kinh tế ngày càng phát triển thì những giá trị xã hội cũng cần được nhân lên.
Ở môi trường các trường đại học, các bạn sinh viên luôn được thấm nhuần những giá trị này cho cuộc sống hôm nay.
Bên cạnh việc khơi gợi lên tinh thần khởi nghiệp ở sinh viên, các thầy cô luôn muốn các bạn giữ được thông điệp khởi nghiệp gắn với trách nhiệm xã hội. Chúng ta làm doanh nghiệp xã hội thì chúng tôi lại có gì ạ?
Cái niềm vui về cống hiến, đúng không ạ? Niềm vui về mặt cống hiến tức là chúng ta làm vất vả nhưng mà chúng ta thấy là chúng ta để lại một cái dấu chân trên cuộc đời này, đúng không ạ? Để một cái dấu ấn trên cuộc đời này, nó tạo tác động xã hội.
Thì đấy là những cái niềm vui mà tại sao ở trên xã hội nó có những người chuyên về kinh doanh và có những người là gì ạ, chuyên làm công tác xã hội.
Thì chúng tôi lại lựa chọn một cái con đường ở giữa, chúng tôi sử dụng cái phương pháp kinh doanh để chúng tôi tạo tác động xã hội.
Thì cái niềm vui đấy thì tôi nghĩ là nó có ý nghĩa, nó có thể nhiều hơn những khó khăn mà chúng tôi gặp phải.
Đấy lý do tại sao mà vẫn có những người tham gia vào câu chuyện, đúng không ạ, đầu tư.
Cũng như là kinh doanh tại cộng đồng xã hội.
Trường đại học sẽ góp phần cho chúng ta có một bức tranh khá đầy đủ về toàn diện về thực trạng của khu vực doanh nghiệp này ở Việt Nam.
Thứ hai là đào tạo.
Trách nhiệm của trường đại học là đào tạo ra nguồn nhân lực cho hiện tại và tương lai của đất nước.
Thì mô hình doanh nghiệp xã hội, doanh nghiệp tạo tác động xã hội không còn là sự lựa chọn nữa.
Mà là xu hướng phát triển bắt buộc của chúng ta, của nền kinh tế Việt Nam trong thế kỷ thứ 21.
Cho nên là chúng ta phải đưa vào chương trình đào tạo những cái kiến thức về doanh nghiệp xã hội.
Về doanh nghiệp tạo tác động xã hội, về doanh nghiệp phát triển bền vững để cho thế hệ hiện tại.
Và các cử nhân sau này, các thạc sĩ tiến sĩ sau này.
Người ta có những cái đóng góp và có những am hiểu ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường về cái tầm nhìn của doanh nghiệp ở thế kỷ thứ 21.
Tại Học viện Ngân hàng, dự án khởi nghiệp của các bạn sinh viên.
Luôn đề cao việc tạo ra những giá trị cho cộng đồng.
Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo cũng coi đó là một trong những tiêu chí đáng được khuyến khích.
Không chỉ tạo ra dự án có hiệu quả kinh tế mà còn có tác động tích cực đến xã hội.
Ngày nay đời sống của người Việt Nam cũng đã cao hơn trước rất nhiều.
Đặc biệt ở các khu vực như thành phố, thị trấn, cuộc sống của người dân có phần sung túc dư giả.
Mức sống khác nhau, thậm chí chênh lệch đã tạo ra một hiện tượng không mới trong xã hội của chúng ta.
Nhưng lại trầm trọng hơn, đó là vấn đề dư thừa đồ dùng.
Điều này gây ra sự lãng phí không nhỏ đối với bản thân người dùng và cho cả xã hội.
Bên cạnh đó, không thể phủ nhận một nhu cầu rất lớn, những người khác không có đủ điều kiện để mua sắm cho mình.
Có thể đó là nhu cầu về đồ dùng thiết yếu cho sinh hoạt gia đình hay đồ dùng cho cá nhân.
Nhận thấy đây là một vấn đề lớn đang tồn tại nhưng ít được quan tâm.
Nhóm những bạn trẻ Hải Nam, Thu Huyền, Hồng Ngọc, Hà Giang.
Đã nghĩ đến một dự án khởi nghiệp dựa trên việc giải quyết vấn đề này.
Dự án khởi nghiệp với tiêu chí chia sẻ đồ dùng không dùng đến đã ra đời như thế.
Các dự án các bạn mang tính xã hội rất là lớn.
Và thấy rằng một cái rằng là các bạn trẻ bây giờ không như những cái gì mà người lớn nghĩ.
Ở chỗ là các bạn thực sự là rất chia sẻ.
Rất biết chia sẻ. Những năm ở đây những cái dự án các bạn là về cái vấn đề chia sẻ rất nhiều.
Ví dụ như dự án của Vido chẳng hạn.
Là chia sẻ trong cái việc rằng là sử dụng đồ lẫn nhau, giúp đỡ nhau, hỗ trợ.
Ví dụ như là bạn có cái đồ mà bạn trong lúc rảnh rỗi bạn không sử dụng.
Thì bạn chia sẻ cho những bạn khác để tiết kiệm được kinh phí, chi phí.
Đấy, và các bạn lại còn có một cái tính xã hội cao ở chỗ rằng là.
Các bạn mở ra một cái dự án mà không thu phí, các tự nguyện làm.
Thì qua đấy mình cũng thấy rằng là đánh giá rất cao.
Để hiện thực hóa dự án này, Nguyễn Hải Nam cùng với bạn của mình.
Đã mầy mò tìm hiểu và tạo lập lên một trang.
Web với tên gọi Video.
Trên trang web có nhiều mục đồ dùng khác nhau như phương tiện, trang phục, nhạc cụ.
Ngoài ra hiểu được xu hướng tiêu dùng của giới trẻ.
Đó là sách hay máy ảnh, là đồ phượt.
Nên nhóm dự án đã đặt riêng mục này để tạo điểm nhấn và dễ dàng tìm kiếm.
Video được xây dựng với mục đích là cầu nối cho những người có đồ dư thừa.
Với những người cần đồ mà không có điều kiện mua sắm mới.
Có hai hình thức giao dịch để mọi người thoải mái.
Lựa chọn hoặc cho thuê đồ giá rẻ hoặc trao đổi đồ với nhau với giá không đồng.
Video hoạt động đúng với thông điệp mang đến, cuộc sống là sự sẻ chia. Xuất phát từ ý tưởng để ra được ý tưởng này thì đầu.
Với 95 triệu dân mà mỗi cá nhân lại có rất nhiều những đồ dùng mà rảnh như vậy thì mô hình chung là có rất nhiều đồ bị lãng phí, mà trong khi đó lại có rất nhiều người họ có nhu cầu sử dụng nhưng mà cái nguồn kinh tế họ chưa cho phép họ sở hữu nó, và vì vậy mà nảy sinh ra ý tưởng này. Về cái môi trường học của bọn tôi, chúng tôi là một cái môi trường ngân hàng thì liên quan trực tiếp tới tài chính, nó liên quan tới tiền tệ.
Khi mà nghĩ tới kinh doanh thì mọi người thường nghĩ là phải thu được lợi nhuận.
Tuy nhiên thì với cái tinh thần mà muốn đem lại cho xã hội những cái giá trị tốt hơn.
Thì chúng tôi muốn là mình vừa khởi nghiệp, mình vừa có thêm kinh nghiệm.
Vừa có thể giúp cho xã hội một phần nào đó, góp cho cuộc sống của mọi người tốt đẹp hơn.
Đối tượng hướng đến thời gian đầu của dự án là những người bạn trẻ, những người cùng thế hệ với Hải Nam.
Bởi cùng độ tuổi, họ có thể hiểu rõ nhu cầu khách hàng của mình.
Nguyễn Trọng Hiếu là một khách hàng như thế.
Trọng Hiếu là sinh viên trường Đại học Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp.
Như nhiều bạn trẻ khác, Trọng Hiếu mua sắm cho mình rất nhiều đồ dùng.
Cá nhân khác nhau.
Thông qua video, Trọng Hiếu đã có một trang shop riêng của mình.
Nơi bạn có thể đăng toàn bộ những đồ dùng cá nhân không dùng đến.
Được những người bạn video giới thiệu, cũng thấy đây là một cái phần mềm giới thiệu khá là hữu ích.
Thì tôi cũng có trao đổi những cái sản phẩm mà của tôi mà tôi không dùng đến.
Mà nó cũng có tạo được giá trị.
Khá nhiều nhưng mà có thể là đăng lên cho thuê thì sẽ không được nhiều.
Nhưng mà tôi để cũng để ở nhà tôi thừa thì tôi cảm nhận được thấy về những người mà dư thừa đồ.
Khi mà dự án này ra mắt thì thứ nhất là họ có thể kiếm được thêm thu nhập.
Thứ hai là họ có thể trao được giá trị cho cộng đồng, một chút gì đó cho cộng đồng.
Là một dự án có ý nghĩa đối với xã hội, dù mới ra đời, nhưng Vido đã giành được nhiều giải thưởng ấn tượng.
Trong đó có giải nhất cuộc thi UEB Business Challenge 2018.
Do Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia tổ chức.
Có được những thành công ban đầu hôm nay của nhóm còn có những sự hỗ trợ âm thầm từ phía sau.
Hiện tại Hải Nam và Thu Huyền vẫn là sinh viên của Học viện Ngân hàng.
Vì vậy, học viện đã tạo điều kiện tốt nhất để nhóm có cơ hội khởi nghiệp.
Trên lớp, các em được tiếp cận với môn học khởi sự kinh doanh.
Một môn học mang lại cho các sinh viên kiến thức nền tảng về khởi nghiệp.
Cái môn khởi sự kinh doanh.
thì trong cái môn đấy phải có môn học kinh doanh
Thì bọn mình đã cho các bạn là bắt đầu từ hướng dẫn các bạn cách là làm thế nào để tìm ra ý tưởng.
Từ cái việc là có ý tưởng đã.
Xong bắt đầu là sẽ xây dựng ý tưởng như thế nào.
Biến cái ý tưởng đấy thành một cái dự án kinh doanh ra làm sao.
Và những cái năm gần đây thì có thấy rằng là các bạn tiến bộ rất là nhanh.
Cùng với đó là các hoạt động thực tế.
Ứng dụng những bài học trên lớp vào dự án thực mà Vido đang triển khai.
Các thầy cô tạo điều kiện để các nhóm dự án trình bày ý tưởng, tận tình hướng dẫn.
Đưa ra những lời khuyên cho.
Nhóm trong quá trình xây dựng và phát triển dự án.
Cùng với đó là hỗ trợ nhóm kết nối với các chuyên gia, các nhà đầu tư.
Để dự án khởi nghiệp có môi trường để cọ sát, học hỏi.
Bây giờ tôi cũng cùng các thầy cô cũng đang nghĩ các phương án.
Rồi các chuyên gia để mà hỗ trợ các bạn.
Bởi vì những cái dự án mà mang tính xã hội như này rất là cao.
Thì bao giờ cũng thế.
Trong giai đoạn đầu rất là khó khăn trong việc mà tồn tại.
Thì giúp các bạn trong cái việc tìm cái nguồn tài.
Trợ để mà giúp các bạn phát triển cái dự án.
Còn đến khi mà dự án nó mạnh rồi, sau này thì các bạn sẽ tính tiếp.
Thì chúng ta sẽ có những cái phương án tiếp theo sau.
Chứ nếu như bây giờ rất nhiều dự án.
Ý tưởng rất hay nhưng mà rất dễ chết yểu.
Nếu như chúng ta mà không giang tay giúp các bạn.
Nên cũng rất là mong các doanh nghiệp cũng nhìn nhận những vấn đề này.
Đặc biệt những cái doanh nghiệp mà xã hội.
Thì nhìn nhận vấn đề này và hỗ trợ các bạn.
Để cho các bạn có thể phát triển những cái dự án như thế này.
Có thể nói là tất cả các môn học tại Học viện Ngân hàng.
Đều giúp cho tôi không ít thì nhiều áp dụng được trong việc quản trị cái dự án video này.
Có thể ví dụ như nếu không có môn về quản trị chiến lược.
Thì làm sao mà tôi biết được cái dự án video đang đi đúng hướng hay sai hướng?
Hay là có những môn về quản trị, về tài chính hay là kế toán.
Thì giúp cho tôi biết được là một dự án khởi nghiệp.
Cần có những cái bảng kế toán thế nào, tài chính như thế nào.
Để rõ ràng từng khoản thu chi.
Hay là khi gặp các nhà đầu tư thì cần những con số nào, sắp xếp nó ra sao.
Để cho họ cảm thấy là dự án này khả thi.
Họ sẵn sàng đầu tư cho dự án.
Ngành của tôi là ngành kinh doanh thương mại thì có giúp rất nhiều cho về dự án.
Thì chúng tôi được học về những môn như là marketing, nhân sự hay là quản trị kinh doanh.
Thì thực sự là rất là thiết thực cho chúng tôi.
Khi mà tham gia dự án này thì vừa tham gia dự án vừa học tập.
Thì chúng tôi có cơ hội được vận dụng những kiến thức mình đã học vào trong dự án.
Đây là một dự án tiềm năng.
Mặc dù mang ý nghĩa cộng đồng và xã hội.
Nhưng tương lai, dự án cũng cần phải tạo ra một nguồn tài chính để đứng vững.
Với quan điểm đó, rõ ràng khởi nghiệp không phải cuộc dạo chơi để thử sức.
Cần phải làm thực.
Phải đưa dự án của mình phát triển.
Cạnh tranh là không thể thiếu khi khởi nghiệp.
Đặc biệt trong thời kỳ kinh tế thị trường như hiện nay.
Ngoài ý nghĩa giáo dục.
Video của Nguyễn Hải Nam cũng cần phải xây dựng cho mình một bài toán kinh tế.
Vì vậy, nhóm đã nhận được sự cố vấn của chuyên gia tài chính.
Để hướng dự án thực sự sống.
Để phát triển.
Và cũng để chia sẻ được nhiều hơn.
Các bạn sinh viên ấy mà.
Khi mà muốn khởi nghiệp trong lĩnh vực là các dự án xã hội.
Thì đấy là một cái điều rất là tốt.
Rất tốt là ở đây góc độ mọi người sẽ thấy rằng là.
Cái xu hướng mà give back cho cộng đồng ấy.
Nó là cái xu hướng rất là hiếm ở châu Á.
Bởi vì châu Á thông thường người hay lo bản thân nhiều hơn.
Thế thì ở đây góc độ các bạn trẻ.
Mà các bạn ấy nghĩ ra được làm những việc xã hội ấy.
Thì đấy là một cái xu hướng về nhận diện xã hội.
Mình thấy là xã hội mình đang tiến lên những cái bậc thang văn minh.
Rất là nhiều so với trước đây.
Thế thì để cho có cái dự án xã hội nó bền vững.
Thì các bạn nên có những cái.
Người ta gọi là có những cái tham chiếu.
Đến cái mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Thế khi mà mình tham chiếu đến cái mục tiêu phát triển của Liên Hợp Quốc ấy.
Thì mình sẽ tìm kiếm được những cái nguồn hỗ trợ.
Nó có tính bền vững hơn.
Bởi vì là Liên Hợp Quốc họ luôn luôn có những cái quỹ.
Để hỗ trợ cho các dự án.
Mà đóng góp vào 17 mục tiêu phát triển bền vững.
Nhận được sự hỗ trợ nhiệt tình từ các thầy cô.
Cùng những chuyên gia.
Dù mới vận hành.
Song dự án của Hải Nam đến nay.
Đã có hơn 1.000 user.
Hơn 300 sản phẩm trao đổi.
Để hoàn thiện dự án.
Sẽ còn nhiều việc phải làm trong tương lai.
Mảng hiện tại.
Thì mảng công nghệ vẫn là mảng mà chúng tôi đang trăn trở rất là nhiều.
Làm sao để cho team công nghệ càng nhiều.
Cũng như các bạn.
Thu hút được nhiều nguồn nhân lực.
Giàu kinh nghiệm.
Để phát triển dự án.
Để dự án đi nhanh hơn.
Và đây là một dự án về công nghệ.
Vì vậy mà tốc.
Yếu tố về tốc độ tăng trưởng.
Là yếu tố rất là quan trọng.
Và nếu như đi chậm quá.
Thì có rất nhiều những cái đối thủ khác.
Họ có thể vượt qua mình.
Vâng, và trong tương lai chúng tôi sẽ phát triển mạnh hơn.
Về mảng công nghệ của mình.
nhưng mà tìm cho mình những cái hướng đi
Để sao cho phủ thị trường một cách nhanh nhất.
Khởi nghiệp là khởi sự kinh doanh.
Phát triển kinh tế ngày nay.
Luôn song hành cùng việc bảo đảm cân bằng các giá trị.
Để phát triển bền vững.
Những sinh viên.
Với nhiều hoài bão và ước mơ.
Như Nguyễn Hải Nam.
Đã tạo ra những dự án khởi nghiệp.
Dù chưa tạo giá trị kinh tế.
Nhưng sẽ tồn tại.
Bởi những giá trị xã hội.
Mà các bạn đang hướng đến.